Đổi mới nội dung, phương thức tuyên truyền, chủ động hướng dẫn tuyên truyền, vận động sâu rộng đồng bộ đến cơ sở.
Đó là trọng tâm trong chương trình công tác mặt trận được triển khai trong thời gian qua.
Mặt trận Tổ quốc các cấp đã tích cực vận động, khơi dậy tinh thần đoàn kết tự chủ của nhân dân.
Qua đó đã mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần tích cực vào nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại từng địa phương.
Để có được con đường bê tông hóa khang trang sạch đẹp như ngày hôm nay là kết quả của một quá trình vận động từ năm 2000 đến nay do Mặt trận Tổ quốc phường Viên Sơn, thị xã Sơn Tây, Hà Nội phát động.
Cùng với Hội Phụ nữ phường, phong trào xanh sạch đẹp đã huy động mỗi người dân tại các phố trong địa bàn phường vào cuối tuần cùng tham gia dọn dẹp vệ sinh chung.
Việc làm thiết thực này do Mặt trận Tổ quốc triển khai và được người dân đánh giá cao.
Cái phát động phong trào của bên.
Công tác mặt trận là triển khai đến các ban ngành đoàn thể và cũng cụ thể nhất là cái công tác của mặt trận, và chúng tôi cũng là những người trong cái ban công tác mặt trận.
Thế thì là cũng tham gia vận động nhân dân và nhân dân thấy những các cái điều như thế là điều cần thiết.
Nghe dân nói, nói dân hiểu, làm dân tin.
Từ phương châm cụ thể đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thị xã Sơn Tây đã lồng ghép các chương trình hành động của mặt trận với các phong trào, cuộc vận động cụ thể.
Qua đó khơi gợi được sức đóng góp của nhân dân.
Nhiều người đã tình nguyện hiến đất, đóng góp tiền, ngày công trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, 100% xã ở thị xã Sơn Tây đã về đích đạt chuẩn nông thôn mới.
Để thực hiện tốt các nhiệm vụ chính trị của thị xã cũng như của các cấp ủy chính quyền các nơi.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cái đầu tiên là chính là phải phát huy, phải dựa vào dân và phát huy được cái sức mạnh trong nhân dân.
Hướng về cơ sở.
Là cách làm và phương thức hoạt động được Mặt trận Tổ quốc các cấp có được sự đồng thuận, đồng lòng của nhân dân.
Điều này đòi hỏi mỗi cán bộ làm công tác mặt trận phải gần dân, sát dân, lắng nghe ý kiến nhân dân.
Qua đó kịp thời lắng nghe, giải quyết những tâm tư, nguyện vọng hay vấn đề phát sinh.
Đây là điều không phải ở mỗi địa phương, địa bàn đều đã được triển khai tốt.
Còn có nơi, có lúc, cán bộ mặt trận còn tâm lý ngại việc, phong trào thi đua, cuộc vận động còn chồng chéo.
Chưa rõ phương thức hoạt động và tiêu chí đánh giá.
Khắc phục được những hạn chế này là một trong những nội dung được đưa ra.
trong chương trình hành động của mặt trận tổ quốc việt nam nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn